Những ngày qua, câu chuyện liên quan đến ông Minh Tuệ, người được nhiều người gọi là sư Minh Tuệ, đang nhận được nhiều sự chú ý của dư luận.
Ông Minh Tuệ, tên thật là Lê Anh Tú, 43 tuổi, quê gốc ở huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Ông Minh Tuệ chưa bao giờ nhận mình là tu sĩ, cũng chưa bao giờ có nghi thức xuất gia, thụ giới theo tôn quy nhà Phật ở bất kỳ ngôi chùa nào.
Ông giải thích cho hành trình khuất thực từ Bắc vào Nam, từ Nam tới Bắc của mình là theo lời giảng của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni nên tu tập hạnh đầu đà.
Theo đó, tu hạnh đầu đà là thực hành lối tu khổ hạnh, chấp nhận sự thiếu thốn và khó khăn trong đời sống vật chất.
Cụ thể là mặc áo vá, một ngày chỉ ăn một bữa, ngủ ngồi ngày vài tiếng, không nhận tiền cúng dường mà chỉ nhận đồ ăn đủ ăn, khước từ mọi tiện nghi.
Hòa thượng Thích Giang Quang, Phó Chủ tịch Hội đồng trị sự.
Trưởng ban thông tin truyền thông Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam cho biết.
Những ngày qua, sự việc ồn ào liên quan đến ông Minh Tuệ khiến các thầy trong giáo hội cũng có khá nhiều trăn trở.
Đặc biệt, có nhiều người đã lợi dụng chuyện này để có những so sánh, kích động, gây ảnh hưởng đến tâm lý của nhiều tăng sĩ trong Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Hòa thượng Thích Gia Quang bày tỏ.
Nói thật là bây giờ tôi cũng không biết phải nói gì, vì nói gì bây giờ cũng dễ bị hiểu lầm, gây chú ý nhiều ý kiến trái chiều, khiến sự việc trở nên ồn ào hơn.
Bản thân tôi thấy ông Minh Tuệ chưa bao giờ nhận mình là tu sĩ, ông ấy tự tu theo cách của mình, đó là quyền cá nhân của ông, không ai cấm đoán được ông làm điều ấy cả.
Nhà nước Việt Nam tôn trọng tự do và tín ngưỡng của mỗi người. Phật giáo Việt Nam cũng tôn trọng lối tu của mỗi người.
Miễn lối tu đó không ảnh hưởng gì đến xã hội, không gây ảnh hưởng đến Phật giáo, không vi phạm pháp luật.
Tôi nghĩ là ông Minh Tuệ cũng chỉ là bộ hành được trong một thời gian thôi, vì sức khỏe đâu mà bộ hành mãi thế được.
Nên chúng ta nên để yên cho ông ấy thực hành tâm nguyện của mình, không nên gây ồn ào làm gì mà ảnh hưởng đến nhiều người.
Theo Hòa thượng Thích Gia Quang, trong lịch sử Phật giáo có pháp tu hạnh đầu đà.
Pháp tu hạnh đầu đà từng tồn tại trong lịch sử và gắn liền với hình ảnh của Phật Thích Ca Mâu Ni ở giai đoạn đầu.
Giai đoạn đầu, Phật cũng tu hạnh đầu đà, nhưng rồi Ngài nhận thấy việc ép sắc khổ hạnh đó không đem lại đến giải thoát và giác ngộ.
Không đạt được chân lý tối hậu của Ngài nên Ngài đã từ bỏ điều ấy.
Chọn lối tu trung đạo.
Bây giờ, ai chọn lối tu nào là quyền của họ, không ai ép buộc hay cản trở họ được.
Nhưng lối tu nào thì cũng cần phải hướng tới mục đích tốt đẹp và cần phải giữ được sức khỏe mới có thể tu được lâu dài.
Hòa thượng Thích Gia Quang nói thêm.
Trước câu hỏi nếu ông Minh Tuệ muốn xin gia nhập Giáo hội Phật giáo Việt Nam thì giáo hội có sẵn sàng kết nạp ông?
Hòa thượng Thích Gia Quang cho rằng.
Quyền xin xuất gia là quyền của mỗi người, giáo hội rất tôn trọng ý nguyện đó.
Nhưng cũng phải chứa xem độ chế tăng sự của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Nội chế có quy định tuổi nào thì được xuất gia và tự giới.
Ví dụ, bây giờ một người 60 tuổi mà xin xuất gia thì sẽ khuyên họ nên làm cư sĩ tại gia để tu tập tại thâm thôi.
Còn ông Minh Tuệ không biết bao nhiêu tuổi, nhưng nếu xin thụ giới thì cũng chỉ ở mức độ nào đó thôi.
Mới đây, Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch kiêm Tổng Thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Gửi công văn đến Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam các tỉnh.
Thành phố, nêu thời gian vừa qua đã xuất hiện nhiều hình ảnh về người đàn ông được gọi là Sư Minh Tuệ.
Trong trang phục như tu sĩ Phật giáo, người này đi bộ từ Nam ra Bắc và ngược lại.
Trong văn bản ban hành vào ngày 16 tháng 5, Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng khẳng định.
Người được mạng xã hội gọi là Sư Thích Minh Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo.
Không tu tập và không là nhân sự của bất kỳ ngôi chùa nào, cơ sở tu viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Sau khi văn bản trên được đưa ra đã gây xôn xao dư luận, thu về nhiều ý kiến trái chiều.
Nhiều người cho rằng ông Minh Tuệ có thể tu tại gia vẫn là theo Phật Pháp, không nên đưa ra thông cáo như vậy.
Trước ý kiến thắc mắc này, Thượng tọa Thích Đức Thiện cũng đã lên tiếng về mục đích chính của thông cáo trên.
Cụ thể, Giáo hội Phật giáo Việt Nam luôn hướng dẫn, cổ vũ, khuyên tấn và tạo điều kiện thuận lợi cho tăng ni.
Phật tử và mọi người trong xã hội bày tỏ niềm tin, thực hành giáo pháp, kính ngưỡng, phụng hành lời dạy của Đức Phật.
Tu tập theo các giáo môn của đạo Phật theo đúng chính pháp, giới luật pháp chế cũng như phải tuân thủ.
Theo pháp luật của nhà nước.
Thượng tọa Thích Đức Thiện nhấn mạnh, giáo hội tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo cũng như quyền bày tỏ.
Niềm tin tín ngưỡng tôn giáo, thực hành lễ nghi tín ngưỡng tôn giáo của tất cả người dân.
Đồng thời, giáo hội cũng có trách nhiệm xử lý các tổ chức cá nhân có những phát ngôn, thông tin truyền thông.
Có nội dung xuyên tạc, thiếu chính xác, thiếu khách quan liên quan đến Phật giáo và Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Tu tập hạnh đầu đà là một trong số những pháp môn mà người tu học Phật pháp thực hành. Hiện nay, những tăng ni Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
đồng thời giáo hội cũng có trách nhiệm xử lý các tổ chức cá nhân có những phát ngôn thông tin truyền thông truyền thông
Hội Phật giáo Việt Nam đang gây tranh cãi trái chiều trong dư luận. Hòa thượng Thích Gia Quang cho biết, ông đồng tình với quan điểm ông Minh Tuệ không nhận mình là tu sĩ nên không cần thiết phải có văn bản này.
Tuy nhiên, mục đích của văn bản này là để thông báo cho Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam các tỉnh, thành phố.
Để tránh bị các youtuber, tiktoker lợi dụng với cương vị và trách nhiệm của Giáo hội Phật giáo Việt Nam là phải có động thái.
Chứ không nhắm vào ông Minh Tuệ nên dư luận không nên quá căng thẳng.
Ông Thích Minh Tuệ, tên thật là Lê Anh Tú, 43 tuổi, quê gốc ở xã Kỳ Tân, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh. Năm
Chín mươi bốn, gia đình chuyển vào tỉnh Gia Lai sinh sống. Ông cho biết từng có thời gian ngắn tu tập tại một ngôi chùa, được đặt pháp danh là Thích Minh Tuệ.
Sau này khi cảm thấy không còn duyên ở chùa, ông vẫn ra ngoài và cố giữ pháp danh này.
Trong một vài clip được đăng tải trên mạng xã hội mới đây, ông Minh Tuệ chia sẻ rằng ông chưa bao giờ nhận mình là tu sĩ bởi cảm thấy đạo đức và bản thân của mình chưa đạt đến cảnh giới đó.
Ông cũng nói thêm rằng ông muốn bộ trọn đời, mục đích không nhằm truyền tải bất cứ điều gì, mong Phật Pháp và Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã dạy rồi.
Ông chỉ muốn thực hành những lời của Đức Phật nhằm hoàn thiện bản thân. Ông Minh Tuệ nói, lúc đi bộ, con luôn ước nguyện cho mọi người lúc nào cũng được hạnh phúc, sống vui vẻ với gia đình.
Trong nhiều clip khác, ông Minh Tuệ cũng nói rằng mọi người đi theo ông thì ông không cản, bởi đó là mong muốn của mọi người. Ông cũng không hề thu nhận đệ tử hay tiền cúng dường.
Ông chỉ khuyên mọi người sau khi đã gặp ông rồi thì nên trở lại vào công việc, tránh tụ tập đông người, gây ách tắc giao thông và an ninh trật tự.
Trong nhiều ngày qua, Minh Tuệ hay Sư Thích Minh Tuệ trở thành cái từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trên mạng xã hội và công cụ tìm kiếm Google.
Chỉ riêng trên thanh công cụ Google, search từ khóa Minh Tuệ đã cho ra 87.200.000 kết quả chỉ trong vòng 0,60 giây.
Điều đó đã cho thấy ông Lê Anh Tú, 43 tuổi, quê gốc ở Kỳ Anh, Hà Tĩnh, người được dư luận quen gọi là Sư Minh Tuệ.
Hay sư Thích Minh Tuệ đang được quan tâm tới cỡ nào? Tại sao ông Minh Tuệ lại được đông đảo dân chúng quan tâm tới vậy?
Từ đầu đến cuối, ông luôn khẳng định mình không phải là tu sĩ, nhưng vẫn được hàng triệu người dân gọi là sư, là thầy.
Đi đến đâu, ông cũng được người dân tiếp đón, yêu quý, kính trọng, cúng dường hoặc tìm đến đảnh lễ.
Không chỉ ngoài đời thực, lướt một vòng trên mạng xã hội, rất dễ dàng bắt gặp cảnh nhiều người chưa gặp ông Minh Tuệ bao giờ.
Nhưng cũng dành cho ông sự thiện cảm rất lớn.
Không chỉ có người dân bình thường mà còn có cả nhiều vị tăng ni cũng đến hành lễ trước ông.
Công khai bày tỏ niềm thương kính đối với ông.
Phải chăng vì ông Minh Tuệ trùng khớp với hình mẫu của một tu sĩ hiền lành, chân chất và bình dị, khiêm cung hòa ái?
Không theo đuổi vật chất, từ bỏ mọi tiện nghi để sống theo lối khổ hạnh, lối tu mà Đức Thích Ca Mâu Ni đã từng tu trong giai đoạn đầu theo đạo.
Tu chỉ mong được hoàn thiện mình mà nhân dân đang khao khát nên người ta theo ông, kính ông và tôn trọng ông như một vị sư.
Phải chăng đã đến lúc người dân không còn khuân mình trong khái niệm sư là phải gắn với ngôi chùa?
Sư là phải được cao vọng trọng, ngồi thượng tọa giảng pháp. Sư là phải thuộc tăng đoàn và phải có sự công nhận của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Mà chỉ cần sư là người soi dọi vào đó, họ được đánh thức niềm tin, được mở rộng nhân tâm, được thấu hiểu giáo lý Đức Phật ở nhiều khía cạnh bình dị nhất.
Và nếu hiểu theo nghĩa đó thì phải chăng ông Minh Tuệ đã xuất hiện như một phép thử, như một hồi chuông cảnh báo để nói nhiều điều.
Nói ngược hay nói xuôi, nói thuận hay nói nghịch.
Rõ ràng, sự xuất hiện của ông Minh Tuệ với hành trình đi bộ từ Bắc vào Nam, từ Nam ra Bắc với sự khiêm cung, giản dị, khổ hạnh.
Từ bỏ mọi vật chất, luôn hòa ái dù với mọi người, luôn giữ sự bình thản ngay cả khi đánh hoặc được tung hô. Là điều trước tới nay hiếm có ai làm được.
Phải nói thêm rằng ông Minh Tuệ đã thực hiện hành trình xuyên Việt 4 lần.
Cả bốn lần đó, ông đều đi qua tất cả các tỉnh thành của Việt Nam và hoàn toàn không bị ngăn.
Trở bởi bất cứ điều gì. Điều đó cũng chứng tỏ nhà nước Việt Nam rất tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng của mỗi người.
Miễn là lối tín ngưỡng đó không ảnh hưởng gì đến xã hội, không ảnh hưởng đến Phật giáo, không vi phạm pháp luật.
Bản thân ông Minh Tuệ luôn cố gắng thực hiện tốt trách nhiệm của một công dân khi khuyến khích tất cả mọi người thì gặp ông sẽ trở lại với công việc.
Tránh tụ tập đông người gây ách tắc giao thông và an ninh trật tự xã hội.
Đến nơi đâu, ông cũng chỉ chọn những khoảng đất trống trong nghĩa trang để dừng chân nghỉ ngơi, chứ không đến những nơi công cộng.
Đó là điều khiến người ta thêm yêu quý ông hơn.
Tuy nhiên, có một điều thực sự đáng tiếc, khi mới đây, Giáo hội Phật giáo Việt Nam ra văn bản khẳng định ông Minh Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo.
Không tu tập và không là nhân sự của bất kỳ ngôi chùa, cơ sở tự viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam, đã vô tình gây ra tranh cãi nhiều chiều trong dư luận.
Những tranh cãi gay gắt đã vô tình làm ảnh hưởng không nhỏ đến hình ảnh của giáo hội.
Đáng ra, giáo hội không cần thiết phải đưa ra văn bản này, bởi bản thân ông Minh Tuệ chưa bao giờ nhận mình là tu sĩ hoặc thuộc về một ngôi chùa nào cả.
Bản thân Hòa thượng Thích Gia Quang, Phó Chủ tịch Hội đồng trị sự, trưởng ban thông tin truyền thông Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng cho là không cần thiết phải có văn bản này.
Đối tượng mà Giáo hội Phật giáo Việt Nam cần nhắm tới để cảnh tỉnh, cảnh báo tăng ni Phật tử có lẽ phải là đội ngũ YouTuber, TikToker, Facebooker.
Chính sự săn lùng, chính sự cắt ghép clip và bất chấp mọi yếu tố để câu view, câu like của đội ngũ này đã làm cho mọi chuyện trở nên rối tung, rối mù.
Chính họ đã tạo nên sự tung hô quá đà và kích động của một bộ phận.
Việc ông Minh Tuệ bị tung hô, bị săn đón, bị biến thành hiện tượng mạng là ngoài tầm kiểm soát của ông.
Do đó nếu phải đặt ra văn bản chấn chỉnh sự việc, đánh động với toàn thể tăng ni Phật tử của giáo hội thì nên đề cập đến các giải pháp chấn chỉnh hiện tượng tung hô quá đà của các nhóm đối tượng YouTuber, TikToker, Facebooker mới thấu tình đạt lý.
Nói như Hòa thượng Thích Gia Quang, mọi chuyện ồn ào như vậy là quá đủ rồi.
Bây giờ hãy để cho ông Minh Tuệ được yên thân thực hành tâm nguyện của mình như ba lần đi bộ xuyên Việt trước đây.
Hãy để cho ông trở về với thân phận của một người thực hành những lời Đức Phật dạy nhằm hoàn thiện bản thân.
Như ông đã nhiều lần chia sẻ, việc tu tập đông người đi theo ông Minh Tuệ không những cản trở bước chân của ông, làm mất thời gian của ông, mà đôi khi còn gây rắc rối không đáng có cho ông.
Đó là chưa nói đến việc tụ tập đông người đôi khi gây mất trật tự an ninh, ách tắc giao thông và tạo nên những hình ảnh không đẹp.
Về phía ông Minh Tuệ, có nhiều người cho rằng sau 4 lần bộ hành xuyên Việt, có lẽ ông nên nhập thất để nghỉ ngơi và tu tĩnh.
Bởi việc thực hành hạnh đầu đà không chỉ ở khuất thực mà còn có cả thiền, có cả nghiên cứu kinh điển.
Lập luận của nhà Phật.
Việc mở mang trí thức và đức hạnh thông qua việc đọc, học, kinh điển lập luận là rất cần thiết.
Việc đó còn giúp cho sự tung hô quá đà ngoài kia sẽ lắng xuống để vô thường vận hành theo đúng quy luật vốn dĩ của nó.